Bỏ hay giữ vẫn đang là quyết định khó khăn, khiến thời gian thi công tuyến này tiếp tục kéo dài khi vẫn chưa thống nhất được phương án cụ thể.
Tất cả các hạng mục, đi bót và các ga đều đã được phê duyệt quy hoạch tổng mặt bằng, nhưng chỉ riêng mặt bằng ga ngầm C9 đặt tại khu vực Hồ Hoàn Kiếm hiện vẫn chưa được thông qua. Lý do là bởi ga C9 theo thiết kế ban đầu được đặt ngầm ngay sát khu vực Hồ Gươm và Tháp Bút, nguy cơ ảnh hưởng đến các di tích lịch sử.
Đây là nội dung đã được tranh cãi nhiều năm qua, thế nhưng vẫn chưa thể đi đến thống nhất.
Các chuyên gia cũng cân nhắc, chúng ta cần nhìn nhận lại hướng của tuyến này bởi thiết kế của tuyến này đã quá cũ so với bối cảnh hiện tại và mục tiêu tôn chỉ của những tuyến đường sắt đô thị là phương tiện chuyên chở khối lượng lớn, kết nối các khu vực đông dân cư.
Mật độ dân cư ở Hà Nội hiện nay đã thay đổi rất nhiều so với 17 năm trước đây. Với những khu đô thị, chung cư, nén mật độ dân số rất cao ở các khu vực vốn trước đây là ngoại vi thành phố.